Cơ quan chức năng huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi một nhân viên bảo vệ của Ủy ban nhân dân huyện chết trong tình trạng treo cổ trên khu vực đồi thông Cư Mờ Ga thuộc thị trấn Quảng Phú.
Theo thông tin ban đầu, người dân phát hiện người đàn ông chết trong tư thế treo cổ. Nhận được tin báo, Công an huyện Cư Mơ Ga phối hợp với các cơ quan chức năng đến khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và xác định được nạn nhân chính là anh Ngô Văn Dùng, nhân viên bảo vệ Ủy ban nhân dân huyện Cư Mơ Ga.
Người nhà nạn nhân cho biết, trước khi sự việc xảy ra, anh Dùng vẫn đi làm bình thường và có để lại bức thư tuyển mệnh. Hiện nguyên nhân cái chết của nạn nhân vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm.